Tại thành phố Đà Nẵng, Diễn đàn biển ASEAN lần thứ 9 AMF 9 do Việt Nam chủ trì đã chính thức khai mạc.
Tham dự diễn đàn có trên 50 đại biểu Bộ Ngoại giao, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an và Bộ Giao thông Vận tải đến từ 10 nước ASEAN.
Diễn đàn lần này có nhiệm vụ rà soát lại toàn diện hoạt động hợp tác, xác định những khó khăn và bàn biện pháp nâng cao hiệu quả hợp tác biển.
Với nhiều nội dung như bảo đảm an ninh an toàn hàng hải, tìm kiếm cứu nạn, chống cướp biển, chống nạn đánh bắt cá trái phép, bảo vệ môi trường và xử lý nạn rác thải nhựa.
Tiếp theo Diễn đàn biển ASEAN lần thứ 9, Diễn đàn biển ASEAN mở rộng lần thứ 7 sẽ được tổ chức vào ngày 6 tháng 10 với sự tham dự của 10 nước ASEAN và 8 nước đối tác Australia, Trung Quốc, Ấn Độ, Nhật Bản, New Zealand, Hàn Quốc, Nga và Mỹ cùng các học giả.